Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ 4 đối tượng gồm Huỳnh Công Toàn, 23 tuổi, Phan Thành Long, 29 tuổi, Nguyễn Ngọc Kim Xuân, 23 tuổi và Lê Văn Hải, 24 tuổi, cùng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ hơn nửa kg ma túy các loại và hàng chục gói ma túy dạng nước vui.
Cụ thể, Công an quận Hải Châu đã bắt quả tang Toàn cùng với một gói ketamin, khám xét khẩn cấp nơi ở của Toàn, thu giữ khoảng 400 gram ketamin, 40 gói ma túy nước vui cùng với một số tang vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, các trinh sát tiếp tục bắt quả tang Long tại một quán bar, thu giữ 15 viên thuốc lắc, hai gói ma túy nước vui.
Trước đó vào ngày 28 tháng 1, Công an quận Hải Châu đã bắt quả tang Xuân và Hải, thu giữ 100 viên thuốc lắc mà các đối tượng lấy về để bán lại kiếm lời.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy.
Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt xóa đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Ninh Bình về Thanh Hóa, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ gần 50 gam ma túy tổng hợp dạng đá, 64 viên thuốc lắc, súng, đạn và nhiều tang vật liên quan.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Duân sinh năm 1990, Vũ Văn Lực sinh năm 1993 và Hà Nhật Tân sinh năm 2001.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, thu giữ gần 50 gam ma túy tổng hợp dạng đá, 64 viên thuốc lắc.
Một khẩu súng, 13 viên đạn.
Các đối tượng khai nhận thường liên lạc với nhau bằng sim giác hoặc là qua các ứng dụng Zalo, Viber, Telegram để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Ngoài việc bán ma túy cho các đối tượng nghiện sử dụng, các đối tượng này còn bán ma túy cho nhiều đối tượng khác về chia nhỏ, bán lẻ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ cháy trung cư mini làm 56 người tử vong tại phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân vào đêm ngày 12 tháng 9 năm 2000.
Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội vừa quyết định xem xét kỷ luật đối với 28 đảng viên, trong đó có 6 cán bộ, nguyên cán bộ diện Ban Thường vụ Thành ủy quản lý.
Theo đó, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội kết luận kiểm điểm trách nhiệm và xem xét xử lý kỷ luật đối với 5 tổ chức Đảng.
Gồm Ban Thường vụ Quận ủy Thanh Xuân nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng ủy Công an quận nhiệm kỳ 2020-2025.
đảng ủy phường khương đình các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi năm
2015 2020 và 2020 2025, Chi ủy Chi bộ Công an phường Khương Đình nhiệm kỳ 2020 2022, kiểm điểm trách nhiệm và xem xét xử lý kỷ luật đối với 28 đảng viên.
Kiểm điểm, xem xét trách nhiệm đối với 3 tổ chức đảng và 8 đảng viên có liên quan.
Đồng thời chuyển cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội điều tra đối với 6 cán bộ công chức thiếu trách nhiệm trong thực hiện chức trách nhiệm vụ.
Để xảy ra vi phạm trong công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và.
Tự xây dựng có trách nhiệm liên quan trực tiếp dẫn đến vụ cháy tại số nhà 37 ngõ 29/70 phố Khương Hạ.
Liên quan đến đường dây cho vay lãi nặng 20.000 tỷ đồng được Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra triệt phá vào tháng 7 năm 2000.
Mở rộng điều tra giai đoạn 2, đơn vị này đã thi hành quyết định khởi tố 47 bị can để điều tra.
Đường dây này đã tổ chức cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động với lãi suất là hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vay lãi nặng lên đến hơn 20.000 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 8.000 tỷ đồng, tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam trên 5.000 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố 54 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam về các hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép.
Hàng hóa, tiền tệ qua biên giới và rửa tiền.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá 3 băng nhóm chuyên cho vay lãi nặng với lãi suất lên đến hơn 180% một năm, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Mức cho vay lãi nặng cao nhất là 188% một năm do đối tượng Tôn Nữ Kim Khánh sinh năm 1979, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ trong một thời gian ngắn cho vay lãi nặng.
Khánh đã thu lợi bất chính 4,7 tỷ đồng.
Trước đó lực lượng công an cũng bắt giữ nhóm cho vay lãi nặng do đối tượng Đặng Ngọc Ngãi cầm đầu.
Quá trình cho vay, các đối tượng này hợp thức hóa số tiền lãi suất từ 1 đến 2 tỷ đồng bằng hợp đồng công chứng giả.
Rồi buộc người vay phải chuyển nhượng nhà đất lên đến hàng chục tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục tăng cường triển khai thực hiện nhiều phương án nhằm đấu tranh triệt để đối với loại tội phạm liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Đặc biệt là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán, góp phần đem lại sự bình yên cho xã hội.
Với hành vi đánh bạc, 7 đối tượng gồm 4 nam và 3 nữ đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam điều tra làm rõ.
Trước đó, qua công tác theo dõi, nắm quy luật.
Hoạt động của các đối tượng, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quy Nhơn đã phối hợp với các công an phường Nhân Bình, công an phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn đồng loạt ra quân cùng lúc bắt 3 đường dây ghi lô đề.
Có quy mô hoạt động trên địa bàn các phường Nhân Bình, Trần Quang Diệu với số tiền hơn 200 triệu đồng.
Với hành vi chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép pháo nổ, đối tượng Lê Văn Quang sinh năm 2007 ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Cụ thể vào tối ngày 1 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa kiểm tra phương tiện xe ô tô khách biển kiểm soát 37B 01901 chạy tuyến Nghệ An Hà Nội.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ một thùng xốp bên trong đựng hai dây pháo tự chế và 330 quả pháo tự chế.
Tiến hành triệu tập và khám xét khẩn cấp nơi ở của Lê Văn Quang, lực lượng công an thu giữ hai dây pháo tự chế và 630 quả pháo tự chế.
Cùng với một số vật dụng và tiền chất sử dụng để chế tạo sản xuất pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận đã học cách chế tạo và đặt mua trên mạng xã hội các tiền chất, vật dụng chế tạo pháo nổ.
Sau đó làm theo hướng dẫn. Sau khi chế tạo được pháo, Quang đã lập tài khoản Facebook ảo, đăng bài, hình ảnh, video quảng cáo để bán.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên, Đặng Trung Hiếu, 40 tuổi.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Hữu Khánh Hòa có trụ sở tại xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa khởi tố vụ án, khởi tố bị can để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Cụ thể, từ năm 2021 đến năm 2022, lợi dụng việc được cấp phép thăm dò khai thác thử đá làm ốp lát.
Tại khu vực thôn Suối Hàng, xã Vạn Khánh, huyện Vạn Ninh.
Hiếu khi đó là giám đốc công ty Đại Hữu đã tổ chức khai thác khoáng sản trái phép.
Đá granite tại khu vực này gây thất thoát tài nguyên của nhà nước với tổng trị giá 4,9 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Mai Văn Nam, sinh năm 1972, là bí thư xã Nam Điển, huyện Nghĩa Hưng.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào khoảng 20 giờ tối ngày 31.
Trên tuyến đường thuộc địa bàn thị trấn Dạng Đông, huyện Nghĩa Hưng.
Mai Văn Nam điều khiển ô tô lưu thông trên đường và xảy ra va chạm với hai nữ sinh đi xe đạp điện.
Cú va chạm mạnh khiến cả hai nữ sinh tử vong tại chỗ, phương tiện ô tô và xe đạp điện cùng bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Công an huyện Nghĩa Hưng cùng với các đơn vị chức năng khác đã vào cuộc điều tra.
Và xác minh thời điểm Mai Văn Nam điều khiển ô tô trong tình trạng đã sử dụng rượu bia.